Thông tin sai sự thật về vaccine ngừa COVID-19 là một trong những vi phạm liên tục bị xử lý tại nhiều địa phương.
Mới đây, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng thông tin sai sự thật về việc tiêm vaccine covid mười chín trên mạng xã hội Facebook.
Người bị xử phạt là một người phụ nữ sinh năm 1971, trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, người này đã dùng Facebook cá nhân của mình để đăng tải nội dung.
Thành phố Buôn Ma Thuột có trích vaccine dịch vụ với giá 10 triệu đồng trên một liều.
Sau khi thông tin trên được đăng tải đã có nhiều lượt bình luận chia sẻ với những ý kiến hoài nghi, lo lắng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã tiến hành xác minh.
Và xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt trường hợp trên 7 triệu 500 nghìn đồng.